Còn về diễn biến thời tiết thì sau một ngày tạm giảm mưa, người dân Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Chỉ còn được hưởng tiết trời tạnh ráo cho đến hết chiều nay.
Bởi từ chiều tối và đêm nay thì mưa rông được dự báo là có xu hướng gia tăng trở lại.
Riêng khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có khả năng xảy ra mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Và thời gian mưa lớn thì tập trung nhiều vào chiều tối và đêm.
Vâng, như vậy thì bên cạnh việc mang theo các vật dụng che mưa cần thiết thì quý vị cũng cần lên lịch trình di chuyển cho hợp lý.
Bởi mưa lớn vào giờ tan tầm thì thường gây ra tình trạng ùn tắc giao thông, nhất là tại thủ đô Hà Nội.